Thưa quý vị, An Phú là huyện biên giới của tỉnh An Giang, có đường biên giới dài với nhiều đường mòn lối mở nên luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm mua bán người.
Nhằm chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an huyện An Phú đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đã mang lại hiệu quả trong thời gian qua, không để có vấn nạn về diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện An Phú đã tiếp nhận 3 đơn trình báo của người dân về việc con em mình bị lừa sang Campuchia lao động.
Còn đây là ba nạn nhân may mắn được trở về địa phương sau khi gia đình phải trả một số tiền chuộc khá cao. Làm ở bển là nó giàu tiền, tiền lương của mình nó cao với so với chị của Việt Nam thì nó đánh, nó chích điện mà thẳng tay không nương mình luôn á, không được về. Có người 4-5 năm cũng không được về, cứ làm nó bảo là hợp đồng là 6 tháng mới làm được năm.
Để ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người, Công an huyện An Phú đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, nhất là tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó, công tác phòng ngừa xã hội, nhất là công tác tuyên truyền về phòng chống mua bán người được đặc biệt chú trọng.
Nội dung tuyên truyền chủ yếu là chính sách pháp luật về phòng chống mua bán người, phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Kỹ năng phòng ngừa, phát hiện để người dân nâng cao nhận thức và chủ động phòng tránh.

Không chỉ chú trọng công tác phòng ngừa xã hội, Công an huyện An Phú còn phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát và quản lý xuất nhập cảnh trái phép.